Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ vụ việc người đàn ông châm lửa đốt xe máy.
Tại hẻm 108 Nguyễn Thị Tú, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Ngày 19 tháng 3, người dân thấy người đàn ông và một phụ nữ sống trong căn nhà tại hẻm này to tiếng với nhau.
Một lúc sau, mọi người phát hiện xe máy của người bên trong gia đình này đang dựng ngoài đường trước nhà bốc cháy dữ dội.
Sợ cháy lan, cư dân hô hoáng, huy động bình chữa cháy mini kéo vào nước sinh hoạt dập tắt đám cháy.
Nhưng chiếc xe đã bị cháy rụi, chỉ còn trơ khung sắt.
Vụ đốt xe khiến mái hiên căn nhà gần đó cháy xém.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng địa phương có mặt bảo vệ hiện trường.
Người đàn ông cùng người phụ nữ sống trong căn nhà này sau đó được lực lượng chức năng đưa về trụ sở công an để làm rõ vụ việc.
Liên quan đến vụ việc một người phụ nữ bị đâm nằm gục trên đường ở tp hcm.
Ngày 19 tháng 3, Công an huyện Bình Chánh đã bắt nghi phạm là một người đàn ông sinh năm 1983.
Cũng là chồng của nạn nhân để điều.
Bước đầu, nghi phạm khai đâm vợ là do mâu thuẫn vợ chồng.
Sau khi gây án, nghi phạm bỏ trốn và bị công an huyện Bình Chánh truy xét bắt giữ vào ngày 19 tháng 3.
Trước đó, ngày 18 tháng 3, người dân phát hiện một người phụ nữ nằm gục trên đường Lương Ngang.
Ấp 3 xã Tân Nhật, huyện Bình Chánh.
Khi đến kiểm tra thì thấy trên người của nạn nhân có nhiều vết thương.
Một người đàn ông được cho là dùng hung khí đâm nạn nhân đã rời đi.
Nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu, hiện sức khỏe đã dần ổn định.
Thưa quý vị, sau 3 ngày, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội xét xử sơ thẩm.
Chủ tịch, Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng và 14 bị cáo đồng phạm.
Trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền 8.600 tỷ đồng.
Vào chiều ngày hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát đã luận tội các bị cáo và nêu quan điểm giải quyết của vụ án.
Quá trình xét xử công khai tại phiên tòa, bị cáo Đỗ Anh Dũng cùng 14 bị cáo đồng phạm.
Đều thành khẩn nhận tội như cáo trạng đã nêu.
Đại diện Viện Kiểm sát xác định hành vi của các bị cáo rất nguy hiểm cho xã hội.
Xâm hại tài sản của nhiều nhà đầu tư nên cần có hình phạt nghiêm khắc, tương xứng với hành vi phạm tội.
Của các bị cáo mới đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng giữ vai trò chỉ đạo trong vụ án nên phải chịu trách nhiệm cao nhất.
Về số tiền hơn 8.600 tỷ đồng mà tập đoàn Tân Hoàng Minh đã chiếm đoạt của hơn 6.600 nhà đầu tư.
Là bị hại trong vụ án này. Đại diện Viện Kiểm sát xác định.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã truy thu toàn bộ số tiền trên.
Đối với đề nghị của các bị hại đòi quyền lợi, đại diện Viện Kiểm sát nhận thấy.
Có căn cứ chấp nhận hoàn trả cho các bị hại số tiền gốc.
Đối với tiền lãi theo hợp đồng mà các bị hại đã ký hợp đồng mua trái phiếu của Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng 9 gói trái phiếu Tân Hoàng Minh phát hành là vi phạm pháp luật.
Nên đề nghị hội đồng xét xử tuyên giao dịch này vô hiệu.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án đối với 15 bị cáo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó, Đỗ Anh Dũng từ 9 đến 10 năm tù, Đỗ Hoàng Việt từ 5 đến 6 năm tù.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra giai đoạn hai.
Liên quan đến đại án buôn lậu xăng trong chuyên án mang bí số 9201.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai xác định tổng số lượng xăng.
Các bị can buôn lậu lên đến hơn 200 triệu lít, tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp là hơn 2.690 tỷ đồng.
Kết thúc điều tra giai đoạn 1 của chuyên án 920 h đã có 74 bị cáo bị tuyên phạt với nhiều mức án khác nhau.
Trong đó các đối tượng cầm đầu là Đào Ngọc Viễn bị tuyên phạt 15 năm tù.
Phan Thanh Hữu bị tuyên phạt 13 năm 6 tháng tù về tội buôn lậu.
Ngô Văn Thụy, nguyên đội trưởng Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan bị tuyên phạt 15 năm tù về tội nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi các đối tượng phạm tội liên quan đến đường dây buôn lậu sớm ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Đối tượng Ngô Nhật Quân, chú tỉnh An Giang đã gây ra cái chết cho chủ nợ của mình, hiện đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tạm giữ để điều tra.
Dạng sáng ngày 20 tháng 3, trong lúc Quân đang ăn nhậu cùng ba người bạn tại xã Kiến Thành, huyện Chợ Mới.
Thì Nguyễn Văn Ba Đô.
Nhắn tin đòi nợ.
Hai bên xảy ra mâu thuẫn, thách thức nhau.
Tức giận, Quân lấy một cây dao tự chế rồi điều khiển xe mô tô đến thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới tìm Đô.
Vừa tới nơi, Quân bị Đô cầm dao tự chế đuổi chém.
Quân bỏ chạy một đoạn rồi quay lại dùng dao đâm vào vùng ngực Đô một nhát khiến Đô tử vong.
Sau khi biết Đô đã chết, Quân đến công an thị trấn Chợ Mới đầu thú.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bắt khẩn cấp hai đối tượng gồm Nguyễn Trung Thảo và Trần Hoàng Kim Phát.
Cùng chú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Cơ quan công an xác định Thảo và Phát đã thực hiện một vụ cướp dây chuyền vàng trị giá gần 18 triệu đồng của người dân.
Trên địa bàn phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sau đó các đối tượng điều khiển xe máy về Đồng Nai tẩu thoát.
Qua điều tra truy xét nhanh, lực lượng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an thành phố Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ được cả hai đối tượng khi đang ngồi.
Trong một quán cà phê thuộc địa bàn huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Khám xét nơi trọ và nhà của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ một súng ngắn.
Hai viên đạn, một ná bằng gỗ có dây cao su, một cây gậy dạng xích sắt dài 100 cm.
Có gắn một lưỡi dao loại một cạnh sắc nhọn ở đầu.
Hai đối tượng khai nhận từ tháng 12 năm 2023 đến ngày bị bắt đã thực hiện 8 vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Hiện các đối tượng và tăng vật đã được bàn giao cho công an thành phố Bà Rịa Vũng Tàu.
Để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Bộ Công Thương đã xây dựng và hoàn thiện dự thảo tờ trình dự thảo nghị định chỉ của chính phủ.
Sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 98 quy định xử phạt hành vi vi phạm hành chính.
Trong hoạt động thương mại sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Đã được sửa đổi bổ sung tại Nghị định số 17 ngày 31 tháng 1 năm 2000.
Dự thảo nghị định được xây dựng nhằm sửa đổi bổ sung hành vi vi phạm hành chính.
Hình thức xử phạt, biện pháp khắc phục hậu quả đối với hành vi vi phạm hành chính.
Trong hoạt động thương mại, sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Đặc biệt tập trung rà soát, sửa đổi, bổ sung một số nội dung liên quan đến hành vi vi phạm.
Về bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng, bảo đảm sự phù hợp, đồng bộ và thống nhất.
Với hệ thống các quy định pháp luật khác có liên quan.
Khắc phục tối đa những nội dung chồng chéo, mâu thuẫn, những vấn đề vướng mắc về mặt pháp lý.
Trong thực tiễn áp dụng các quy định của Nghị định số 98 sửa đổi, đồng thời thể hiện đường lối.
Chính sách xử lý nghiêm minh, triệt để đối với các hành vi vi phạm hành chính trong hoạt động thương mại.
Bảo vệ các quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân kinh doanh và người tiêu dùng.
Góp phần ổn định thị trường, phát triển kinh tế xã hội và thực hiện mục tiêu công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước.
Liên quan đến vụ chủ thẻ tín dụng nợ 8,5 triệu thành 8,8 tỷ đồng, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu lãnh đạo.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam Exim Bank thông tin đầy đủ, khách quan.
Minh bạch vụ việc, trong đó giải thích rõ nội dung, quá trình vụ việc, phương hướng xử lý.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh tỉnh Quảng Ninh cũng đã có văn bản yêu cầu hội sở Exim Bank.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh xác minh làm rõ, báo cáo thông tin liên quan đến vụ việc này.
Và thông tin đến các cơ quan truyền thông. Trước đó, dư luận gần đây xôn xao về việc một khách hàng.
Quảng Ninh bị Exim Bank gửi thông báo thu hồi khoản nợ xấu do chi tiêu gần 8,5 triệu đồng.
Bằng thẻ tín dụng từ năm 2013 đến nay thì nợ lãi phát sinh thành 8,84 tỷ đồng.
Theo ngân hàng Exim Bank, khách hàng trên thực hiện mở thẻ Mastercard tại Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh.
Vào ngày 23 tháng 3 năm 2013 với hạn mức là 10 triệu đồng. Khách hàng sau đó phát sinh hai giao dịch thanh toán.
Từ ngày 14 tháng 9 năm 2013, khoản nợ thẻ nêu trên.
Đã chuyển thành nợ xấu, thời gian quá hạn phát sinh đến thời điểm thông báo là gần 11 năm.
Hiện nay cả nước đang trong đợt cao điểm triển khai công tác phòng chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định của IUU. Tỉnh Quảng Ngãi cũng đang tập trung quyết liệt xử lý vi phạm.
Chống khai thác hải sản bất hợp pháp cùng với các tỉnh thành phố trong cả nước gỡ được thẻ vàng.
Đối với hàng thủy sản của Việt Nam của Ủy ban châu Âu EC.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp với Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Lực lượng công an và chính quyền các địa phương thường xuyên theo dõi việc hoạt động của tàu cá.
Phối hợp với Tri cục Thủy sản ra soát kiểm tra toàn bộ tàu thuyền đánh bắt trên biển.
Nhất là tàu đánh bắt xa bờ, tăng cường phối hợp với ban quản lý các cảng cá.
Truy xuất nguồn gốc thủy sản đánh bắt cũng như kiểm tra tàu cá xuất nhập bến, kiên quyết không.
Cho tàu cá không bảo đảm thủ tục xuất bến, đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm ở mức cao nhất.
Công tác kiểm tra kiểm soát theo đúng quy trình, các yếu tố quan trọng về các văn bằng chứng chỉ, về giám sát hành trình, theo dõi hoạt động của các phương tiện có dấu hiệu vi phạm để kịp thời xử lý. Tổng số tàu đánh cá của phường Phổ Quang và xã Phổ An, thị xã Đức Phổ là 643 chiếc.
Trong đó, 376 tàu có chiều dài 15 mét trở lên. Lực lượng biên phòng cũng tăng cường kiểm tra thiết bị.
Giám sát hành trình mỗi khi tàu cá ra khơi. Những con tàu gắn thiết bị hành trình không bảo đảm thì.
Kiên quyết không cho xuất bến. Chỉ đạo cho các cái xã phường trong công tác tuyên truyền, phối hợp với.
Các lực lượng để vừa tuyên truyền vừa răn đe đối với các phương tiện mà thường xuyên vi phạm và có.
Khả năng vi phạm. Các huyện, thị xã, thành phố ven biển cũng đã chỉ đạo cho chính quyền các xã thị.
Trấn linh hoạt trong việc tuyên truyền thông qua hội nghề cá, tổ chức cấp phát tờ rơi, phát trên đài.
Truyền thanh nội dung các chỉ thị của Trung ương, của tỉnh về công tác chống khai thác IUU. Nhiều.
Địa phương còn tổ chức họp ngư dân để tuyên truyền về việc thực hiện nghiêm công tác phòng chống khai.
Thác IUU, vận động những chủ tàu đánh bắt xa bờ cam kết không vi phạm. Đối với tàu mà từ 12 đến 15 là.
Những tàu không lắp PMX thì chúng tôi cũng giao cho biên phòng cụ thể các danh sách để theo dõi.
Giám sát và cương quyết xử lý nghiêm đối với tàu này vi phạm vùng biển cũng như là chưa có trang bị đầy.
Theo dự kiến, đoàn thanh tra của Ủy ban châu Âu EC sẽ làm việc với.
Tỉnh Quảng Ngãi vào tháng 4 tới. Việc chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, ngư dân Quảng.
Ngãi đang cùng cả nước nỗ lực gỡ thẻ vàng cho thủy sản khai thác của Việt Nam. Tổ chức cho.
Người khác trốn đi nước ngoài, ba đối tượng là Hoàng Văn Bắc, Trần Hồng Quân, Lê Văn Hiền cùng.
Trú tại tỉnh Quảng Bình đã bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố và bắt tạm giam. Trước đó.
Từ tháng 8 năm 2023, ba đối tượng thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc Nam Vinh có trụ sở tại.
Phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình để tìm kiếm và làm hồ sơ đưa người đi du lịch.
Hàn Quốc, sau đó tìm cách trốn ở lại để tìm kiếm việc làm. Các đối tượng đã thu nhận hồ sơ của 16.
Người thu số tiền là gần 6 tỷ đồng, sau đó liên hệ một công ty tổ chức tour du lịch tại thành phố Huế.
Để đưa người đi. Tuy nhiên, cơ quan công an đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nhóm đối tượng.
Hiện phòng an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục điều tra.
Xử lý nhóm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa tạm giữ hình sự đối với đối tượng Nguyễn Quốc.
Vương, trú tại phường 5 thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Vào ngày 12 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã phối hợp với Công an thành phố Vĩnh Long.
Và công an phường 5 bắt quả tang Nguyễn Quốc Vương khi đang nhận số tiền là 10 triệu đồng và đang.
Viết giấy nhận tiền từ người vay. Qua khám xét nơi ở của Vương thì thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến.
Việc cho vay lãi nặng, hiện đã có nhiều cá nhân đến cơ quan công an tố giác Vương về hành vi cho vay lãi.
Nặng trong giao dịch dân sự và đã làm rõ số tiền thu lợi bất chính từ việc cho vay của Vương là trên hai.
Triệu đồng. Cơ quan công an thông báo những ai có liên quan đến cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Vĩnh Long để cung cấp thông tin phục vụ cho công tác điều tra.